Có thể nói chống ngập là một nhiệm vụ trọng tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi đây không chỉ là yêu cầu rất bức thiết của người dân mà còn góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Và trong công tác đánh giá giữa nhiệm kỳ thực hiện 7 chương trình đột phá.
Thì vấn đề quy hoạch thoát nước của thành phố còn quá lạc hậu, công tác quản lý điều hành chưa hiệu quả.
Đây là những vấn đề mà thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải tiếp tục tập trung khắc phục trong thời gian tới.
Theo lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay chương trình ngập nước của thành phố đã giải quyết được 23 trên 37 tuyến đường ngập.
Hiện đã giải quyết 4 trên 9 tuyến đường ngập do triều.
Tuy nhiên, những nhân tố tác động đến công tác chống ngập đã được xác định ngay từ đầu đến nay.
Nhưng vẫn chưa có giải pháp khắc phục, thậm chí có mặt tác động trầm trọng hơn.
Công tác chỉ đạo điều hành còn lúng túng, tầm nhìn còn hạn chế.
Chỉ mới tập trung giải quyết các giải pháp cấp bách, chưa tham mưu được những giải pháp mang tính chiến lược lâu dài.
Thời gian tới, thành phố sẽ hoàn thiện sắp xếp cơ quan đột phá về quản lý nhà nước trong chống ngập.
Nghiên cứu điều chỉnh chức năng quản lý nhà nước về sở xây dựng.
Ngoài ra, thành phố sẽ đẩy nhanh hoàn thành các dự án giải quyết ngập do triều.
Kết hợp yếu tố biến đổi khí hậu vào cuối năm 2019, dự án bờ tả sông Sài Gòn.
Và ba nhà máy xử lý nước thải Tham Lương Bến Cát, Bình Hưng giai đoạn 2 và Nhiêu Lộc Thị Nghè.